Chi trả tiền hỗ trợ theo nghị quyết 116 cho người lao động tại doanh nghiệp, giảm thuế giá trị gia tăng đối với nhiều hàng hóa dịch vụ là những chính sách sẽ có hiệu lực từ tháng 11 này.
Hạn cuối nhận tiền hỗ trợ theo nghị quyết 116.
Từ tháng 11 sẽ chi trả tiền hỗ trợ đối với người lao động đang làm việc tại doanh nghiệp mà có đóng bảo hiểm thất nghiệp theo gói hỗ trợ 30.000 tỷ đồng từ Quỹ bảo hiểm thất nghiệp tại Nghị quyết 116.
Theo hướng dẫn tại quyết định 28, người lao động đang đóng bảo hiểm thất nghiệp không cần trực tiếp làm thủ tục hưởng mà sẽ do cơ quan bảo hiểm xã hội và người sử dụng lao động phối hợp thực hiện.
Những người lao động đúng thông tin sẽ được trả tiền hỗ trợ trong tối đa 10 ngày từ ngày doanh nghiệp gửi lại danh sách cho cơ quan bảo hiểm xã hội.
Những người có sai sót về thông tin thì thời gian nhận hỗ trợ khoảng 20 ngày.
Như vậy, chậm nhất là tới ngày 30 tháng 11, mọi người lao động làm việc tại doanh nghiệp sẽ được chi trả tiền hỗ trợ theo nghị quyết 116.
Giảm thuế giá trị gia tăng đối với nhiều hàng hóa dịch vụ.
Theo nghị quyết 406 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về giải pháp nhằm hỗ trợ doanh nghiệp, người dân chịu tác động của dịch bệnh COVID-19.
Từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 31 tháng 12 sẽ giảm thuế giá trị gia tăng kể từ ngày đối với các hàng hóa, dịch vụ sau.
Dịch vụ vận tải, vận tải đường sắt, vận tải đường thủy, vận tải hàng không, vận tải đường bộ khác, dịch vụ lưu trú, dịch vụ ăn uống.
Dịch vụ của các đại lý du lịch, kinh doanh tour du lịch.
Và các dịch vụ hỗ trợ liên quan đến quảng bá và tổ chức tour du lịch.
Sản phẩm và dịch vụ xuất bản.
Về mức giảm, tùy thuộc vào phương pháp tính thuế, mức giảm thuế giá trị gia tăng được áp dụng như sau.
Doanh nghiệp, tổ chức tính thuế giá trị gia tăng theo phương pháp khấu trừ được giảm 30% mức thuế suất thuế giá trị gia tăng.
Doanh nghiệp tổ chức tính thuế giá trị gia tăng theo phương pháp tỷ lệ phần trăm trên doanh thu được giảm 30% mức tỷ lệ phần trăm để tính thuế giá trị gia tăng.